các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại các quận khác ở Bắc Kinh đã được xét nghiệm đại trà 6 lần. Dù số ca giảm trong hơn một tuần này, nhưng thành phố Thượng Hải vẫn hoãn kỳ thi đại học một tháng vì nhiều địa phương vẫn còn phong tỏa, đi lại khó khăn cũng như dịch bệnh chưa được kiểm soát hoàn toàn.
Tại các thành phố lớn, ngành chức năng Trung Quốc bố trí rất nhiều điểm xét nghiệm tại các khu dân cư, công viên, nhà ga, tòa nhà văn phòng để mỗi người dân chỉ tốn khoảng 15 phút cho xét nghiệm.
Thượng Hải dự kiến có 9.000 điểm xét nghiệm, Hàng Châu 10.000, Bắc Kinh tổ chức hàng nghìn điểm.
Theo tính toán, nếu các thành phố cấp 1, cấp 2 với hơn 500 triệu dân xét nghiệm đại trà miễn phí thường xuyên trong một năm, Trung Quốc sẽ tốn khoảng 257 tỷ đô la Mỹ, tương đương với 1,5% GDP.
Còn công ty tài chính Nomura Nhật Bản dự kiến Trung Quốc phải mất đến 2,3% GDP.
Việc bố trí hàng loạt điểm xét nghiệm tại các thành phố nhằm đáp ứng yêu cầu bình thường hóa khi di chuyển từ tỉnh này sang tỉnh khác hay đi vào những không gian kín, nơi đông người đều yêu cầu kết quả xét nghiệm.